Đối với cherry có giá chỉ hơn 100.000 đồng là do đây là mặt hàng xuất xứ từ Trung Quốc.
Tuy hình thức kém, chất lượng thấp, nhưng đây lại là sản phẩm được các cửa hàng bánh, chế biến thực phẩm săn đón nhiều nhất.
Vì mang lại lợi nhuận cao, giá thành rẻ, có thể dễ dàng bắt gặp cherry Trung Quốc ở các cửa hàng như thế này.
Tuy nhiên, theo chính những người bán hàng, việc ăn cherry giá rẻ có nguồn gốc từ Trung Quốc là hoàn toàn không nên. Chỉ có cái bà nhà hàng ngày nào bà chẳng lấy hai đành Trung Quốc. Dạ. Nhà hàng đó. Họ lấy hàng Trung Về nó bán được, về nó làm bánh. À, bánh à. Nhiều các cái nó rẻ. Nhiều khi.
Tiêu dùng khó phân biệt. Đây là một cửa hàng bán buôn hoa quả khá nổi tiếng ở Phạm Ngọc Thạch.
Tại đây, cherry đang được bán với mức giá dao động phổ biến từ 300 đến 350 nghìn đồng. Bên em đang có hàng VIP của Mỹ 335.000 một cân, hàng Canada 450.000 một cân và hàng thường của Mỹ là 255.000 một cân. Nó khác gì nhau hả em? Khác nhau về độ giòn, độ ngọt. Hàng Canada lại đắt hơn à? Hàng Canada đắt nhất, ngon nhất ạ. Hàng
Của Mỹ cũng đang là ngon rồi à chị ạ. 335.000 một cân. Rất ngon luôn rồi. Còn cái hàng 255 là hàng 255 là hàng thường. Hàng thường thì hàng thường nó vẫn ngọt vẫn giòn nhưng không thể giòn ngọt vào bằng cái kia được ạ. Tuy nhiên, tại các cửa hàng hoa quả nhập khẩu, hệ thống phân phối nổi tiếng.
Thì giá của sản phẩm cherry không thay đổi nhiều so với mọi năm.
Với mức giá giao động từ 600 đến 700 nghìn đồng.
Nghi ngờ về nguồn gốc xuất xứ cũng là câu trả lời của các hệ thống hoa quả này.
khi được hỏi về các sản phẩm có giá giao động phổ biến từ ba trăm linh đến ba trăm năm mươi đồng
Đang được bán phổ biến trên thị trường.
Theo giải thích của các chuyên gia kinh tế.

Hưởng của cuộc chiến thương mại Mỹ Trung, cherry và nhiều mặt hàng khác.
Không thể xuất sang thị trường lớn là Trung Quốc.
Vậy nên giá thành trong nước có phần giảm nhiệt.
Tuy nhiên cũng không thể tránh khỏi những nguy cơ về hàng kém chất lượng.
nói chung là các nhà doanh nghiệp phải tìm được thị trường

Thì những mặt hàng đó vào Trung Quốc hạn chế hoặc không vào nữa thì cũng sang các nước Đông Nam Á.
Chung là sản phẩm họ phải tìm thị trường, các nhà doanh nghiệp phải tìm được thị trường. Thì cái đó là tôi nói trên là xu hướng chưa cần cái chiến tranh Trung Mỹ thì hoa quả nhập khẩu.
Vào Việt Nam cũng sẽ ngày càng lớn, là trước cái làn sóng ồ ạt của các cái FTA mà chúng ta ký.
Thì xu hướng của hoa quả nhập ngoại ngày càng nhiều.
Và nó sẽ áp đảo cái hoa quả Hà Nội chúng ta.
Cherry đang vào mùa với xuất xứ đa dạng và nhiều chủng loại.
Người tiêu dùng cần lưu ý.
Chỉ mua cherry khi biết rõ nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Mua hàng tại những cửa hàng uy tín.
Cẩn trọng với các sản phẩm giá rẻ bất thường.
Đây là loại chè dưỡng nhan được nấu từ nguyên liệu đông y như.
Nhựa đào, yến tuyết, táo đỏ, long nhãn.
Xuất hiện với tên gọi chè dưỡng nhan.
Vì theo quảng cáo, loại chè này có tác dụng cung cấp collagen.
làm đẹp da và giúp đỡ sức khỏe
Và bảo tồn nhan sắc.
Cũng chính vì những công dụng này mà thời gian gần đây.
Chè dưỡng nhan liên tiếp thu hút sự chú ý của phái đẹp.
Nhiều người giàu lên nhanh chóng nhờ kinh doanh mặt hàng này.
Tuy nhiên thực tế, nguồn nguyên liệu giải nhiệt bảo tồn nhan sắc quý hiếm có đảm bảo an toàn?
Tìm tới một địa chỉ đổ buôn nguyên liệu chè dưỡng nhan.
Chất lượng cũng như nguồn gốc của loại nguyên liệu quý hiếm khiến chúng tôi không khỏi ngỡ ngàng.
Các nguyên liệu hiếm lạ như nhựa đào, yến tuyết, bồ mễ.
Về Việt Nam đều qua đường tiểu ngạch mà các thương lái gọi là đánh hàng trực tiếp.
Tại các cửa khẩu giáp Trung Quốc.
Cái này là hàng hàng Trung hay là hàng?
Cái này là chỉ có hàng Trung Quốc thôi chứ. Hàng đài đấy.
Bình thường của bọn nó toàn lấy của tớ về nó đóng hộp nhá.
Bán hơn triệu.
Cái này là mình lấy trực tiếp ở bên đấy về ấy gì? Ừ.
Mình không qua trung gian, lấy từ bên cửa khẩu về. Đúng rồi, đúng. Tây thì cũng có nhiều loại.
Mặc dù tất cả các mặt hàng đều là đông dược, là thuốc.
Nhưng không hề được bảo quản trong điều kiện an toàn.
Công dụng bảo tồn nhan sắc, chống mất ngủ vẫn luôn được người bán khẳng định.
Ngay cả khi nhiều loại thảo dược đông y làm chè đã chảy nước.
Thậm chí có hiện tượng mốc hỏng.

Đây này, đây là.
Bị hở túi nó bị hất hơi.
nó kiểu nó bị
Cái này chỉ cần cho vào nước khoáng.
Cái nó xong.

bị hấp hơi à